Một câu hỏi đến từ một khán giả ở Đồ Sơn, Hải Phòng, khán giả Hoàng Văn Hảo, 52 tuổi, có đặt câu hỏi như sau ạ.
Tôi bị xơ gan và đang dùng thuốc điều trị theo chỉ dẫn của bác sĩ.
Tôi nghe nói sản phẩm thành phần từ thảo dược thiên nhiên này, chiết xuất từ các loại hoa, lá, quả, hạt, dầu flavonoid, fucoidan, dâu ngô.
Có thể giúp tăng sinh tế bào gốc nội sinh, hỗ trợ quá trình điều trị bệnh gan.
Xin hỏi ý kiến của chuyên gia về cái điều này.
Vâng, Phó giáo sư Trịnh Thị Ngọc ạ.
Thực ra mà nói thì trước hết là tôi cũng không biết là bạn bị xơ gan là do cái nguyên nhân gì.
Nếu mà bị xơ gan do rượu ấy, thì ngoài cái chúng ta không uống rượu nữa thì chúng ta nên uống một số các loại thuốc.
Và trong đó có một số cái thảo dược như bạn vừa nêu ra thì hoàn toàn có giá trị.
Để có thể tăng cái sản sinh ra một số các tế bào gốc cho nội sinh trong cơ thể thì cũng có thể là giảm cái độ xơ hóa gan.
Nhưng mà chúng ta cái quan trọng như tôi vừa nói, ngoài cái uống cái thuốc đấy ra thì chúng ta phải tìm nguyên nhân tại sao xơ gan.
Thí dụ như xơ gan do virus viêm gan thì chúng ta phải điều trị do các cái virus viêm gan do B hoặc C.
Hoặc xơ gan do rượu thì chúng ta phải ngừng rượu.
Hoặc là xơ gan do bệnh tự miễn thì chúng ta cũng phải điều trị cái tự miễn.
Hoặc là xơ gan do thừa cân béo phì, tức là như gọi là gan nhiễm mỡ.
Thì chúng ta cũng không cần.
Chế độ như thế để chúng ta điều trị.
Và ngoài ra những cái loại thảo dược mà như là bạn vừa đọc đấy thì hoàn toàn rất là tốt cho những trường hợp bệnh nhân xơ gan. Dạ vâng ạ.
Đó là chia sẻ của Phó Giáo sư Trịnh Thị Ngọc dành cho khán giả Hoàng Văn Hảo ở Đồ Sơn, Hải Phòng.